Tiếp nối thành công của tuần lễ ẩm thực lần thứ nhất năm 2018, tuần lễ ẩm thực Metropole Culinary Star lần thứ hai vừa khai mạc tại Hà Nội ngày hôm nay, mùng 6 tháng 10.
Là một trong những sự kiện ẩm thực lớn nhất Đông Nam Á, Metropole Culinary Star 2019 diễn ra từ ngày 6 đến ngày 13 tháng 10 tại Hà Nội.
Với sự tham gia của 18 siêu đầu bếp hàng đầu thế giới đến từ nhiều quốc gia như Pháp, Đức, Hà Lan, Đài Loan, Việt Nam.
Trong số 18 đầu bếp tham gia chương trình năm nay, có 8 đầu bếp được phong sao Michelin, một biểu tượng danh giá trong làng ẩm thực thế giới.
Tuần lễ ẩm thực Metropole Culinary Star 2019 là một chuỗi sự kiện với những chủ đề khác nhau trong suốt quãng thời gian diễn ra sự kiện.
Lựa chọn thủ đô Hà Nội, thành phố vì hòa bình, một trong những điểm đến hấp dẫn của các du khách.
Chương trình hứa hẹn sẽ đưa thực khách bước vào hành trình khám phá thế giới ẩm thực tinh tế.
Điểm đặc biệt là toàn bộ doanh thu.
Từ tuần lễ ẩm thực năm nay sẽ được sử dụng cho các hoạt động từ thiện sau khi kết thúc chuỗi sự kiện.